Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa xử phạt hai trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Vào ngày 23 tháng 7, Nguyễn Quốc Tài trú tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu, sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Chia sẻ một đoạn video clip sai sự thật có nội dung liên quan đến nguyên nhân cái chết của quân nhân Trần Đức Đô nhưng không kiểm chứng thông tin.
Trước đó vào ngày 19 tháng 7, Dương Kim Thế trú tại xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu cũng dùng Facebook cá nhân.
Chia sẻ một đoạn video clip kèm theo đó là dòng bình luận xúc phạm đến các lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã tuyên truyền nhắc nhở, yêu cầu hai người này gỡ bỏ bài viết sai sự thật trên Facebook cá nhân.
Đồng thời xử phạt vi phạm hành chính mỗi trường.